nhóm ngành đào tạo thuộc các lĩnh vực kỹ thuật công nghệ khoa học tự nhiên khoa học xã hội kinh tế phân phân

phát huy truyền thống là một trong những cơ sở tiên phong của hệ thống giáo dục đại học việt nam

Các thầy giáo, cô giáo, các nhà khoa học và các em sinh viên Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục nỗ lực phấn đấu, phát huy hết tài năng và trí tuệ, niềm đam mê khoa học, đổi mới sáng tạo trong giảng dạy học tập.
Để làm tốt vai trò đầu tàu đại học, tiếp cận nhanh chóng với cuộc cách mạng công nghiệp 4.0.
Góp phần nâng tầm tri thức, giá trị của tuổi trẻ và đóng góp thiết thực vào công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Đây là một lớp học của sinh viên năm thứ hai, khoa quản trị kinh doanh của Đại học Quốc tế.
Trong giờ học, giảng viên và tất cả sinh viên đều phải giảng dạy và tiếp thu kiến thức bằng tiếng Anh.
Đây là một trong những yêu cầu bắt buộc đối với công tác đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Để sinh viên sau khi ra trường trở thành những người công dân toàn cầu.
Đáp ứng với yêu cầu hội nhập quốc tế, có thể làm việc trong nước hay ở nước ngoài.
Các em là trong lớp rất là năng động.
Khi mà ra trường thì các bạn có một cái phong thái rất là tự tin để đi xin việc.
Đồng thời là các bạn có một cái vốn ngoại ngữ hội nhập được với toàn cầu.
Có thể làm việc được khắp nơi trên thế giới.
Chúng tôi hàng năm thì là theo chỉ tiêu chúng tôi có khoảng 5.000 chỉ tiêu đào tạo với 34 cái ngành nghề khác nhau.
Tỷ lệ sinh viên có việc làm ngay sau 6 tháng đầu tiên là trên xấp xỉ, nó thay đổi khoảng là 67.
Nhưng mà sau tới 1,5 chu kỳ đào tạo thì là cái con số này đạt được ở mức gần 90%.
Các cái công ty mà các em làm việc thì nó không chỉ là các công ty trong nước.
Có cả những công ty nước ngoài.
Trong đó một lượng lớn là các em tự khởi nghiệp, tự xây dựng các cái doanh nghiệp.
Từ các trường đại học riêng lẻ, cơ sở vật chất còn thiếu thốn.
Nhưng được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước và thành phố Hồ Chí Minh.
Giờ đây Đại học Quốc gia đã và đang hướng tới xây dựng một trung tâm nghiên cứu khoa học.
Và chuyển giao công nghệ đa ngành, đa lĩnh vực có chất lượng cao.
Đặc biệt là đối với trường đại học quốc tế thì khi mà đào tạo chương trình tốt.
Tiếp thu từ nước ngoài cộng với đào tạo bằng tiếng Anh.
Cho nên các em sau 4 năm mà học bằng chương trình đào tạo bằng tiếng Anh.
Thì các em rất vững vàng và có thể tự tin làm việc ở trong cái môi trường nước ngoài.
Giống như là một người công dân quốc tế.
Và như vậy thì hiện nay thì trường cũng tiếp tục theo cái này.
Phấn đấu và đạt được tiêu chuẩn của khu vực rồi thì mình phải phấn đấu ở tiêu chuẩn cao hơn.
Thì cụ thể nhà trường đã có đánh giá thì hai chương trình.
Theo cái tiêu chuẩn ABEC.
Của Hoa Kỳ, là chương trình kỹ thuật y sinh và chương trình kỹ thuật điện tử viễn thông.
Cùng với đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Đại học Quốc gia còn đồng hành cùng với các doanh nghiệp.
Thông qua các chương trình đào tạo theo hướng nghề nghiệp ứng dụng.
Chú trọng thực hành trong các viện nghiên cứu, nhà máy và xí nghiệp.
Từng bước trở thành một địa chỉ đào tạo đáng tin cậy của quốc gia.
Trong việc cung cấp nguồn lao động có tay nghề kỹ thuật cao.
Có thể tham gia làm việc trong nước và nước ngoài.
Góp phần vào sự phát triển kinh tế bền vững của đất nước.
Em rất thích hệ chất lượng cao của trường bởi vì ngoài được học những kiến thức chuyên môn về ngành marketing thì bên cạnh đó nhà trường cũng cho tụi em đi thực tế, được đi ra tham quan các doanh nghiệp rất nhiều và học hỏi được những kiến thức từ các doanh nghiệp đó. Bên cạnh đó thì tụi em cũng được học với một môi trường được tiếp xúc rất là nhiều với tiếng Anh và em cảm thấy là đây là một cơ hội giúp cho tụi em có thể học tập tốt hơn rất nhiều. Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang dẫn đầu cả nước.
Về các chương trình đào tạo đạt chuẩn kiểm định chất lượng.
Theo chuẩn kiểm định chất lượng của khu vực và quốc tế với 60 chương trình.
Đặc biệt trong ba trường đại học đầu tiên của Việt Nam đạt chuẩn đánh giá chất lượng.
Cấp cơ sở giáo dục theo bộ tiêu chuẩn của mạng lưới các trường đại học quốc tế.
Thì Đại học Quốc gia đã có hai trường, đó là trường Đại học Bách Khoa và trường Đại học Quốc tế.
Chính vì thế, sinh viên sau khi ra trường có tỷ lệ việc làm sau 6 tháng là.
Hơn 94%, trong đó gần 40% số sinh viên ra trường làm việc trong các doanh nghiệp.
Có vốn đầu tư nước ngoài và khu công nghệ cao.
Trong những năm vừa qua thì sinh viên chúng tôi đã có những cái chương trình trao đổi.
Thực tập thực tế và cùng với các trường ở Thái Lan, ở Singapore, Đài Loan.
Mỗi khi các em sau những cái chuyến đi như vậy thì cái động cơ, động lực học tập của các em.
Đã được cải thiện rõ rệt và cái chất lượng cũng đã được quan tâm và có một cái điều kiện để nâng lên.
Với 60 phòng thí nghiệm, trong đó có phòng thí nghiệm trọng điểm quốc gia.
Các trung tâm nghiên cứu, các viện trực thuộc, Đại học Quốc gia đã nghiên cứu.
Và công bố nhiều sản phẩm đạt giá trị cao cấp quốc gia và thành phố.
Các sản phẩm được ứng dụng như điện kế điện tử, chip, thiết bị giám sát hành trình.
Hệ thống đèn chiếu sáng, đèn giao thông, điện kế điện tử, thiết bị thu thập dữ liệu.
Điều khiển thang máy, hệ thống điều khiển trong công nghiệp.
Hệ thống điều khiển trên các phương tiện giao thông, v.v.
Trước tiên thì chúng tôi đã phát triển các dòng robot công nghệ.
Đó là các dòng AGV và các dòng robot.
Và từ những cái ý tưởng ban đầu cho đến khi mà ra được sản phẩm là một quá trình dài.
Tuy nhiên thì hiện tại chúng tôi đã tiến tới phần thương mại.
Có thể sẵn sàng bán cho thị trường trong nước và xuất khẩu ra nước ngoài.
Hiện nay, nhu cầu xã hội đang hướng đến các phương tiện thông minh, đa chức năng.
Nên rất cần các ý tưởng tạo ra những thiết.
Bị thông minh trong gia đình, nơi làm việc và những ý tưởng tạo ra robot.
Nhằm phục vụ cho việc sản xuất, y tế, sinh hoạt gia đình, phục vụ người già.
Máy bán hàng tự động, v.v.
Đã được các sinh viên của Đại học Quốc gia nghiên cứu và ứng dụng thành công.
Sản phẩm thế mạnh của công ty thì hiện tại là đang làm các thiết bị máy móc tự động.
Cho các công ty Nhật, các công ty FDI trong nước.
Và một số dự án cũng xuất qua nước ngoài.
Các sản phẩm thế mạnh của công ty là các máy móc.
Thiết bị hỗ trợ cho công nhân trong các dây chuyền sản xuất.
Cho các công ty chế tạo motor cho điện thoại di động.
Thành phố cũng đã đặt hàng với các giảng viên, sinh viên Đại học Quốc gia.
Cùng sở ngành rà soát quy hoạch khu vực phía đông.
Bao gồm quận 2, quận 9 và Thủ Đức để xây dựng khu đô thị sáng tạo.
Bên cạnh đó, Đại học Quốc gia trở thành trung tâm về khởi nghiệp sáng tạo.
Đặc biệt ở những ngành mũi nhọn như phát triển robot.
Máy thiết bị thông minh, an toàn an ninh mạng phục.
Vâng. Và Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh có cái vai trò hết sức quan trọng.
Trong cái phát triển của khu đô thị sáng tạo phía Đông.
Và cái sự tham gia của Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Vào phát triển khu đô thị sáng tạo.
Nó rất cụ thể thông qua cái việc phát triển khu công nghệ phần mềm.
Thành hệ sinh thái khởi nghiệp.
Và đây là cái mỏ neo để mà kết hợp cái nguồn lực.
chuyển giao nguồn lực
từ nguồn lực
từ nguồn lực
Từ trong đại học ra cho khu đô thị sáng tạo phía Đông.
Đầu tư cho giáo dục là đầu tư cho tương lai.
Giáo dục vừa là động lực, vừa là mục tiêu cho sự phát triển kinh tế xã hội.
Trong buổi gặp gỡ với công nhân kỹ thuật cao tại thành phố Hồ Chí Minh.
trong tháng công nhân năm hai nghìn mười chín
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng đã khẳng định.
Công nhân kỹ thuật cao là động lực phát triển đất nước.
Trong đó, hai trường Đại học Quốc gia Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
phải đóng vai trò then chốt.
Mà chúng ta đã nói rằng là không thể đi theo con đường.
Lao động giá rẻ và đầu tư vốn lớn.
Mà phải đi vào khoa học công nghệ, năng suất lao động và chất lượng lao động.
Còn nếu chúng ta đi theo phương thức cũ.
Cứ sử dụng lao động phổ thông thu nhập thấp, chúng ta thất bại.
Trên đổi mới sáng tạo khoa học công nghệ.
Trở thành một nhân tố quyết định cho sự phát triển của đất nước.
Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh đã khẳng định.
Và tiếp tục sẽ khẳng định.
Cái chất lượng của mình.
Sau 20.
Năm thành lập và hoạt động.
Cái yêu cầu về hội nhập của đất nước.
Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Đang tiếp tục hoàn thiện mô hình đại học.
Theo hướng quản trị tiên tiến và phấn đấu.
Đến năm 2000.
Trở thành đại học trong top đầu của châu Á.
Làm nòng cốt trong hệ thống giáo dục Việt Nam.
Có vai trò quan trọng.
Đối với sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Cũng như vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Thưa quý vị và các bạn.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Về phát triển quốc gia khởi nghiệp.
Hiện nay, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Đang hướng tới là một trường đại học khởi nghiệp.
Đây là một bước đi thích hợp.
Và phù hợp với điều kiện kinh tế của đất nước.
Và vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa.
Và hiện đại hóa đất nước.
Và cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Bám sát nhiệm vụ của đất nước.
Và những yêu cầu của xã hội.
Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đưa các giảng viên đi tu nghiệp.
Ở nước ngoài để tiếp thu các kiến thức.
Về đào tạo và phát triển khởi nghiệp.
Bên cạnh đó, phối hợp với các doanh nghiệp.
Các chuyên gia tổ chức.
Các hội thảo về phát triển khởi nghiệp.
Chú trọng đưa sinh viên đi thực tế.
Ở các doanh nghiệp ngày càng nhiều hơn.
Trong quá trình đào tạo.
Nhà trường luôn chú trọng.
Quan hệ với các doanh nghiệp.
Và mở ra những cái cơ hội.
Thuận lợi cho các em.
Những dự án khởi nghiệp của các em.
Được quan tâm bởi các doanh nghiệp.
Tiếp tục đầu tư hỗ trợ.
Để các em có thể.
Triển khai nó hiện thực hóa.
Cùng với việc tập trung.
Trang bị các kiến thức về khởi nghiệp.
Khơi dậy ý tưởng khởi nghiệp cho tất cả.
Các sinh viên từ năm thứ nhất đến khi ra trường.
Đại học Quốc gia còn triển khai.
Nhiều chuyên đề về đào tạo khởi nghiệp.
Với sự tham gia tư vấn của các.
Chuyên gia về kinh tế, các giảng viên.
Từ các trường đại học có uy tín trên thế giới.
Các doanh nhân thành đạt.
Nhằm giúp sinh viên phát triển khởi nghiệp.
Công ty này chủ yếu tập trung vào.
Lĩnh vực vạn vật kết nối internet.
Để mà đưa cái công nghệ IoT này.
Tiếp cận vào thị trường thông qua các sản phẩm.
Như là điều khiển cửa cuốn từ xa.
Công tắc thông minh ở trong nhà.
Các bộ điều khiển ở trong nông nghiệp như là.
Ứng dụng trong nhà nuôi yến, nhà trồng nấm.
Hay các nhà kính, nhà màng, nhà lưới.
Cùng với công tác đào tạo.
Về khởi nghiệp cho sinh viên.
Đại học Quốc gia còn thành lập.
Các trung tâm khởi nghiệp, vườn ươm khởi nghiệp.
Để ươm tạo và phát triển doanh nghiệp.
Đồng thời hỗ trợ khởi nghiệp.
Nhằm giúp cho các sinh viên, giảng viên.
Và các cựu sinh viên có ý tưởng.
Về đổi mới sáng tạo để phát triển khởi nghiệp.
Đây là một cái hệ sinh thái khởi nghiệp.
Đổi mới sáng tạo.
Có cái cơ sở vật chất hiện đại.
Có các gói dịch vụ đa dạng.
Thì chúng tôi trên nền tảng đó.
Chúng tôi đã hỗ trợ ươm tạo.
Rất nhiều doanh nghiệp khởi nghiệp.
Và trong đó cho đến nay.
Chúng tôi đã hỗ trợ được ươm tạo thành công.
Được 46 doanh nghiệp khởi nghiệp.
Trong đó có 9 doanh nghiệp tốt nghiệp.
Và hình thành nên một doanh nghiệp khoa học công nghệ.
Trong đó thì có các nhóm doanh nghiệp khởi nghiệp.
Đã gọi vốn thành công.
Từ các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Bên cạnh đó, để thúc đẩy phong trào khởi nghiệp.
Phát triển nhanh và bền vững.
Trung tâm Phần mềm Đại học Quốc gia.
Cần tìm kiếm và kêu gọi vốn đầu tư.
Cho các dự án khởi nghiệp của sinh viên.
Đặc biệt là nguồn vốn hỗ trợ.
Từ ngân sách hỗ trợ khởi nghiệp.
Của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Do đó nhiều dự án khởi nghiệp được thành công.
Và có thương hiệu trên thị trường.
Hiện nay Mimosa Tech đã triển khai giải pháp của mình.
Cho khoảng hơn 10 tỉnh thành trên khắp cả nước.
Và đã có hơn 300 nông hộ.
Đã áp dụng các giải pháp.
Và từ các nông hộ nhỏ cho đến các công ty nông nghiệp lớn.
Ở Việt Nam đều đã áp dụng các giải pháp.
Nông nghiệp công nghệ cao của Mimosa Tech.
Với sự quan tâm của thành phố.
Trung tâm phần mềm Đại học Quốc gia.
Đã chú trọng phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp.
Đổi mới sáng tạo không những trong nhà trường.
Mà còn liên kết với các trường đại học.
Cao đẳng và các địa phương.
Để thúc đẩy phát triển khởi nghiệp.
Trong cái việc mà kết nối.
Các cái chương trình hỗ trợ.
Từ chính phủ.
Thì Trung tâm khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Cũng là cái đơn vị.
Triển khai trực tiếp.
Mục 7 của đề án.
844 trong cái việc mà đào tạo.
Nâng cao năng lực.
Phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Của tỉnh địa phương và các trường đại học.
Thì chúng tôi cũng đã.
Triển khai cũng đã đào tạo.
Cho hơn.
Các cán bộ quản lý.
Ở các tỉnh địa phương.
Và các trường đại học.
Đây là những tín hiệu đáng mừng.
Để thực hiện thành công nghị quyết Trung ương 5.
Khóa 12 về phát triển.
Kinh tế tư nhân và xây dựng thành công.
Quốc gia khởi nghiệp.
Quý vị và các bạn thân mến.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình.
Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay của truyền hình nhân dân.
Quý vị và các bạn có những chia sẻ với chương trình.
Hoặc có những vấn đề cần được phản ánh.
Hãy liên hệ với chúng tôi qua hộp thư.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào tuần sau.